Thời gian gần đây, tình trạng tội phạm cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh Nghệ An xảy ra rất nhiều, ảnh hưởng không nhỏ tới tình hình an ninh trật tự.
Trước thực trạng trên, Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Đối tượng Đinh Sĩ Bá Khánh sinh năm 1985, trú tại phường Quang Trung và Nguyễn Trí Vũ sinh năm 1983, trú tại phường Đông Vĩnh, thành phố Vinh, là hai trong số 7 đối tượng tham gia vụ gây rối trật tự công cộng vào đêm ngày 21 tháng 1 tại một quán karaoke trên đường Mai Hắc Đế.
Thành phố Vinh. Chỉ vì một va chạm nhỏ mà hai nhóm thanh niên đã gây gổ đánh nhau. Thậm chí các đối tượng còn sử dụng cả súng bắn đạn cao su để giải quyết mâu thuẫn và đã làm một người bị thương.
Công an tp Vinh đã khởi tố về tội gây rối trật tự công cộng và bắt tạm giam các đối tượng trên để tiếp tục mở rộng điều tra. Trong nhân dân thì có những cái mâu thuẫn mà khi xảy ra nó do không kiềm chế được, hoặc nhất là có những cái chất dùng chất kích thích. Đây.
Cũng là những cái vấn đề mà đáng được lưu ý quan tâm trong cái việc mà xác định nguyên nhân để từ đó tìm ra những cái giải pháp phòng ngừa cho hữu hiệu. Tính từ tháng 12 năm 2015 đến nay, toàn tỉnh đã xảy ra 64 vụ cố ý gây thương tích, làm chết 2 người, bị thương 76 người, 9 vụ gây rối trật tự công cộng, làm bị thương 1 người. Công an các đơn vị địa phương đã bắt.
Xử lý 64 đối tượng cố ý gây thương tích, 17 đối tượng gây rối trật tự công cộng. Nguyên nhân các vụ đánh nhau là do mâu thuẫn tức thời trong quan hệ sinh hoạt.
Mâu thuẫn trong kinh doanh do sử dụng rượu bia. Cứ ra đường là nhiều lúc cứ nhìn đều nhau cái là ghét lên là đập chặt cả thôi. Mà đập nhau không phải là một đứa, hắn lôi nhau cả bầy, hắn kéo cả bầy đập nhau theo kiểu cái hồi, kiểu bè cái hồi đấy, cho nên là nhiều lúc phức tạp. Nguyên nhân các vụ đánh nhau là do mâu thuẫn tức thời trong quan hệ sinh hoạt, mâu thuẫn trong kinh doanh do sử dụng rượu bia. Thời gian các đối tượng gây án thường vào ban đêm.
Một số trường hợp lại hẹn nhau qua điện thoại, mạng xã hội trước khi đến địa điểm gây án. Nạn.
Nhân một số vụ án do lo sợ bị trả thù nên từ chối giám định thương tật, không phối hợp với cơ quan.
Công an dẫn đến khó khăn trong việc khởi tố điều tra. Để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Công an tỉnh Nghệ An đã chỉ đạo quyết liệt công an các đơn vị địa phương tăng cường các biện pháp.
Nâng cao hiệu quả công tác phòng ngừa đấu tranh với loại tội phạm này. Mục tiêu bao trùm tổng quát là chúng ta kìm giữ sự gia tăng của các loại tội phạm, kéo giảm các loại tội phạm mà xuống, đặc biệt là tội phạm rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng như giết người do nguyên.
Nhân xã hội cướp, giết, rồi cố ý gây thương tích. Nhờ sự chỉ đạo sâu sát của lãnh đạo công an tỉnh, sự vào cuộc quyết liệt của công an các đơn vị địa phương.
Tình hình tội phạm cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng trên địa bàn tỉnh đang từng bước được đẩy lùi.
Trật tự an toàn xã hội được giữ vững, mang lại niềm tin cho quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, để công tác phòng ngừa đấu tranh đạt hiệu quả cao nhất, cần sự vào cuộc tích cực của các cấp các ngành.
Gia đình và nhà trường trong việc tuyên truyền giáo.
Dục người dân tuân thủ nghiêm pháp luật.